Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa phát thông báo.
Truy tìm ba đối tượng vào trung cư HH1A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Để cướp điện thoại của người dân.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 17 h ngày tám tháng 1.
Có ba đối tượng lạ mặt đã đến căn hộ tại tầng 3 hh 1 A Linh Đàm.
Hỏi mua điện thoại của chủ nhà theo đăng tải thông tin bán điện thoại.
Trên các hội nhóm mạng xã hội.
Ba đối tượng đã xịt hơi cay vào mắt chủ nhà.
Và sau đó dán băng dính vào miệng, trói chặt vào ghế.
Sau đó hàng xóm phát hiện nạn nhân bị trói, tổn thương vùng mặt.
Nên đã nhanh chóng báo với cơ quan công an, đồng thời tiến hành giải cứu nạn nhân.
Cơ quan chức năng đã trích xuất camera của trung cư.
Ghi nhận hình ảnh của các nghi phạm.
Theo đó, ba đối tượng có độ tuổi từ 25 đến 35.
Khi đi vào căn hộ trung cư, các đối tượng đeo khẩu trang.
Đội mũ lưỡi chai, một đối tượng đeo ba lô.
Cơ quan công an đề nghị người dân khi có thông tin về ba đối tượng trên thông báo.
Cho cơ quan công an qua số điện thoại chín trăm tám.
6165698, cơ quan công an nơi gần nhất.